Cà Mau hiện đã bước vào đầu mùa mưa năm 2019 nên tình hình sạt lở đất ven sông ven biển diễn biến phức tạp.
Trong đó thị trấn Năm Căn, huyện Nam Căn luôn là điểm nóng về tình trạng này.
Vụ sạt lở mới nhất xảy ra tại địa phương là vào lúc 1 giờ sáng ngày 20 tháng 6 tại khóm 5.
Thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn, ước tính thiệt hại ban đầu hàng chục triệu đồng.
Theo số liệu mới nhất của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Nam Căn.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện xảy ra 21 điểm sạt lở, tổng chiều dài trên 400 mét.
Sâu từ mép bờ vào phía trong từ 2 đến 20 mét.
Theo đó, các vụ sạt lở làm ảnh hưởng và thiệt hại 24 căn nhà, 3,2 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản.
Mét đường giao thông và một số công trình phụ khác, ước tính tổng thiệt hại khoảng 1,88 tỷ đồng.